Còn với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu tác động của thành phần gió Đông Nam ẩm.
Vì thế trời nhiều mây, ven biển có lúc còn có mưa và nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 27 cho đến 29 độ.
Vùng thấp nóng và khối không khí lạnh cũng đang bắt tay nhau tác động đến thời tiết Trung Bộ.
Khiến cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay trời vẫn còn có mây nhiều, hiện tượng sương mù nhẹ tiếp tục xuất hiện vào thời điểm sáng sớm.
Nhưng đến trưa và chiều mai, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh.
Tạo điều kiện cho vùng thấp phía Tây phát triển và mở rộng hơn.
Ở khu vực này trời sẽ chuyển nắng và nhiệt độ ngày mai ở tất cả các tỉnh này sẽ tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Lên mức là 29 cho đến 32 độ.
Một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê hay là cả Nam Đông.
Nhiệt độ còn có thể cao tới là 33 cho đến 34 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng.
Trở vào cho tới Bình Thuận, không chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây.
Cũng không có ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Vì thế vào ngày mai trời có nắng sớm và nhiệt độ cao nhất trong ngày ở mức là 32 cho đến 34 độ.
Lui xuống phía nam, nắng nóng đang có xu hướng dịu dần khi khối không khí ổn định suy yếu.
Và rút ngược lại phía biển.
Vì thế cường độ nắng ở khu vực Nam Bộ cũng như là Tây Nguyên giảm dần.
Giúp cho nền nhiệt giảm đi từ 1 đến 2 độ.
Vì thế diện nóng cũng thu hẹp dần.
Với khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất vào ngày mai giảm còn là 32 cho đến 34 độ.
Và Nam Bộ mức nhiệt là 33 cho đến 35 độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một số nơi ở miền Đông Nam Bộ.
Về chiều và tối ở khu vực phía bắc của Tây Nguyên và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Sẽ còn xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Trong cơn rông có thể xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 25 cho đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4.
Nhiệt độ là 27 cho đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.